Trong chương trình thăm chính thức Vương quốc Na Uy, tối ngày 25 tháng 5 theo giờ địa phương tại thủ đô Oslo.
Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc và phu nhân cùng đoàn cấp cao Việt Nam đã tới thăm.
Nói chuyện với cán bộ nhân viên đại sứ quán và đại diện các hội đoàn.
Cộng đồng người Việt Nam đang sinh sống và làm việc tại Na Uy.
Thủ tướng hoan nghênh các hội đoàn người Việt tại Na Uy tổ chức nhiều hoạt động ý nghĩa.
Hỗ trợ bà con trong sinh hoạt và đời sống, lắng nghe các ý kiến của bà con tại các buổi gặp mặt.
Thủ tướng cho biết sẽ tiếp thu và có các biện pháp bảo vệ quyền, lợi ích chính đáng của bà con.
Tạo điều kiện thuận lợi cho bà con trong công việc và đời sống, thông qua đó đóng góp xây dựng quê hương, đất nước.
Thủ tướng khẳng định, Đảng, Nhà nước tạo mọi điều kiện thuận lợi cho bà con Việt kiều về nước làm việc.
Đầu tư kinh doanh và trên thực tế, ngày càng có nhiều Việt kiều từ khắp các châu lục trên thế giới.
Đóng góp trí tuệ, sức lực vào tiến trình xây dựng, phát triển đất nước Việt Nam.
Nhân dịp này, Thủ tướng đã tới tham quan mô hình và tìm hiểu cơ chế hợp tác của các công ty Conbird Maritime và Famac.
Công ty Kongsberg Maritime ra đời cách đây 200 năm, hiện đang cung cấp các dịch vụ hỗ trợ cho hơn 18.000 tàu buôn.
Tàu đánh cá, tàu du lịch, phà và siêu du thuyền, cũng như các tàu nghiên cứu và cung cấp dịch vụ lắp đặt ngoài khơi.